Cùng với việc tổ chức khám nghiệm hiện trường, cơ quan công an đã tiến hành triệu tập các đối tượng có liên quan để lấy lời khai, làm rõ nội dung vụ việc. Sau khi khám nghiệm hiện trường thì chúng tôi đã xác định và thu được tại hiện trường là trong xe ô tô thì có một viên sỏi đường kính 2,3 x 2 cm và ở kính sau của cái ô tô có một cái lỗ thủng có kích thước là 4 x 5 cm. Và chúng tôi khẳng định đây là một cái việc mà đối tượng đã dùng cái súng cao su để bắn viên sỏi đó vào làm vỡ kính của.
công an đã tiến hành triệu tập các đối tượng có liên quan để lấy lời khai làm rõ nội dung vụ việc
Cùng với việc khám nghiệm hiện trường, Công an huyện Đoan Hùng đã triệu tập Lê Văn Tuyên để làm rõ hành vi gây rối tại bệnh viện.
Tại cơ quan công an, Tuyên thừa nhận hành vi gây rối nhưng không nhận mình bắn thủng kính ô tô.